Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận 7 tp hcm đã hoàn tất kết luận điều tra.
Và chuyển sang Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp đề nghị truy tố bị can Hồ Hữu Nhân.
Sinh năm 1980, ngụ tại quận 7 về tội chống người thi hành công.
Trước đó vào chiều ngày 29 tháng 8, ông Nhân cùng vợ đến siêu thị Aeon City Mart Garden Plaza.
Trên đường Tôn Dật Tiên ở phường Tân Phong, quận 7.
Sau khi vợ không mua được hàng hóa, Nhân đã vào siêu thị lấy chiếc thẻ công vụ.
Rồi có thái độ lời lẽ mất lịch sự, chửi bới nhân viên bảo vệ để đòi vào bên trong mua hàng.
Toàn bộ sự việc được bảo vệ siêu thị quay clip.
Đến tối cùng ngày, clip này được tung lên mạng xã hội Facebook.
Vào cuộc điều tra, công an đã mời Nhân lên làm việc.
Theo đó, Nhân không phải thành viên của ban chỉ đạo phòng chống Covid 19 quận 7.
Không phải thành viên ban chỉ đạo của bất kỳ tổ chức nào.
Chiếc thẻ Nhân đưa ra để dọa nhân viên siêu thị là thẻ thật do một người bạn cho mượn.
Nhưng đã hết hạn.
Lúc đầu, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận 7 khởi tố vụ án, khởi tố bị can theo tội danh.
Giả mạo chức vụ cấp bậc vị trí công tác.
Tuy nhiên sau đó, đổ tội danh Thành chống người thi hành công vụ.